các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
giới hạn đỏ trên mạng xã hội
Quyết định khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng đang được dư luận ủng hộ bởi bà đã đi quá giới hạn luật pháp cho phép và xã hội nào cũng cần có trật tự, những quy chuẩn phải được tôn trọng chung.
Cụ thể, trong chuyên mục thời sự của Vietnamnet có đăng tải bài viết bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt và giới hạn đỏ trên mạng đăng ngày 24 tháng 3 đã có những chia sẻ thẳng thắn về sự việc này.
Cụ thể trong bài viết có đoạn.
Ngay sau khi công ty Đại Nam tổ chức buổi đua cả ngựa lẫn chó và để mặc cho MC lấy tên những đối thủ của bà Hằng đặt cho những con vật với lời lẽ khiếm nhã khó chấp nhận.
Giữa tiếng cười hô hố của CEO Nguyễn Phương Hằng thì không ít người đã đoán trước kết cục không hay cho người đàn bà này.
Phẫn nộ đang còn thì giọt nước tràn ly, bà Hằng thêm vào khi réo tên một lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh với những quy kết vô cớ cùng lời lẽ xấu xí.
Dường như những tố cáo của nhiều người bị bà Hằng chửi rủa vu khống, cảnh báo hay phạt hành.
Chính của cơ quan chức năng không làm bà ta chùn bước mà ngược lại càng coi thường pháp luật hơn.
Bất cứ quốc gia hay xã hội nào dù tôn trọng tự do cá nhân và quyền biểu đạt cùng ngôn luận thì mọi thứ nằm trong khuôn khổ của luật pháp.
Không thể mượn danh chính nghĩa hay dùng lời lẽ vu khống, mượn danh này để ma sát, sỉ nhục, lôi kéo đám đông và vòng xoáy ngôn từ thù hận kích động, thô tục, xấu xí.
Chúng ta khuyến khích và cổ vũ cho những ý kiến đúng đắn, phát biểu chừng mực và có tính xây dựng để xã hội tốt đẹp hơn.
Con người sửa chữa sai lầm, nhưng không thể chấp nhận chuyện làm nhục người khác, có hệ thống kéo dài và ảnh hưởng xấu đến xã hội như vậy.
Công bằng mà nói, nếu bà Hằng chỉ dừng lại ở mức bóc phốt, vạch trần sai trái của vài nhân vật danh tiếng cần tu chỉnh mình, thì có lẽ không có kết cục này và phần nào đó còn được xã hội ghi nhận.
Nhưng một khi bà tự xem mình là người phán quyết đứng trên tất cả, chửi bới vu khống và đặt điều không chừa một ai, thì luật pháp phải điều chỉnh hành vi phạm pháp này.
Ngôn từ gây sợ bà đã dùng, hành vi phản cảm bà gieo rắc và hành xử của đám đông bị bà lôi kéo kích động không chỉ tổn hại cho nạn nhân trực tiếp của bà mà còn làm xã hội náo loạn, cùng những quy chuẩn đạo đức bị bóp méo, nhân cách của nhiều người bị xô lệch và pháp luật bị xem thường.
Nếu bà Hằng biết điểm dừng mà các cá nhân mình được phép.
Giới hạn mà bất cứ ai sống ở bất kỳ nơi nào không được phép vượt qua và ý thức được đúng quyền tự do ngôn luận thì chẳng phải lĩnh kết cục xấu hôm nay.
Giàu có, tên tuổi và cả sự tung hô nhất thời chưa đủ làm bà Hằng thỏa mãn hay ngáo mạng, hoặc vì động cơ, lý do nào khác khiến bà bị xử lý hình sự. Cơ quan điều tra sẽ làm rõ.
Nhưng rõ ràng, tác hại xấu từ sự kiện này sẽ còn dài, chưa kể những người ủng hộ bà đã hiểu vì sao và chấp nhận sai phạm của thần tượng mình hay lại đổ cho ABCD gì đấy.
Tuy nhiên, việc đông đảo công chúng thở phào khi drama này kết thúc, chuỗi ngày gây sợ với chửi mắng ngập tràn cõi mạng của bà cho thấy cơ quan công an ra tay xử lý hoàn toàn cần thiết.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt, xúc phạm người khác thiếu căn cứ, kẻo tự rước họa.
Câu chuyện xoay quanh việc Nguyễn Phương Hằng bị bắt để điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân có thể khiến người trẻ ngẫm nghĩ.
Cần nói ngay.
Đã suốt một thời gian dài, bà Nguyễn Phương Hằng đã châm ngòi cho những cuộc khẩu chiến gay gắt trên mạng giữa nữ đại gia này với các nghệ sĩ của showbiz Việt, một số nhà báo, các YouTuber và cả những người mà bà Hằng cảm thấy chướng tai gai mắt.
Trong những cuộc sửng cồ nổ ra, dân mạng, nhất là giới trẻ đã theo sát diễn biến những đôi co giữa hai bên.
Để rồi giờ đây, khi bà Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố bắt tạm giam, nhiều người trẻ té ngửa khi thấy có bóng dáng mình.
Mới nhất trên báo Thanh Niên có đăng tải bài viết có tiêu đề.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt, xúc phạm người khác thiếu căn cứ, kẻo tự rước họa.
Trong bài viết này có trích dẫn quan điểm của thạc sĩ tâm lý Nguyễn Thị Đào Lưu, giảng viên trường Đại học Văn Lang.
Bà cho rằng người thông minh là người biết điểm dừng.
Dưới góc độ tâm lý, thạc sĩ tâm lý Nguyễn Thị Đào Lưu, giảng viên trường Đại học Văn Lang cho rằng.
Trong mỗi người ai cũng có một cái tôi bên trong, và khi cái tôi ấy bị xúc phạm, đe dọa thì thường sẽ phản ứng lại bằng nhiều cách.
Có thể lờ đi trong im lặng, có thể cãi lại, có thể tìm một cách nào đó để hạ bệ, làm giảm uy tín cái tôi của người khác.
Tuy nhiên, những cách này không thể giải quyết được mâu thuẫn, thậm chí nó sẽ làm cho tình hình càng trở nên căng thẳng.
Bà Lưu chia sẻ, vì lẽ đó khi bị vu khống đặt điều nên xem xét cẩn thận lại những điều người khác nói liệu nó có đúng hay không, có sự hiểu lầm nào đó diễn ra không.
Nếu đó chỉ là sự hiểu lầm, bạn nên bình tĩnh trao đổi lại với người đã đưa ra những nhận định không đúng về mình.
Đồng thời, cũng nên rút kinh nghiệm trong lúc phát ngôn, hành động để tránh gây hiểu lầm dẫn đến những tình huống không mong muốn.
Còn trong trường hợp những nội dung bị phát tán hoàn toàn bịa đặt làm ảnh hưởng đến cá nhân, gia đình thì nên thu thập đầy đủ bằng chứng nhờ pháp luật và cơ quan chức năng can thiệp.
Cũng theo bà Lưu, hiện nay một bộ phận người trẻ vẫn có những người tranh cãi tay đôi, đấu tố qua lại với những người xúc phạm mình trên mạng xã hội.
Hết sức tránh đôi co, cãi vã nhau, đặc biệt là trên mạng xã hội.
Nó sẽ làm ảnh hưởng đến hình ảnh cá nhân của mình.
Bà Lưu nói và giải thích, giận quá sẽ mất khôn, càng tranh cãi thì sẽ càng muốn tranh cãi và khi đó rất dễ có những hành vi lời nói thiếu chuẩn mực.
Mà lời nói đi rồi sẽ không rút lại được nữa.
Đặc biệt phát ngôn trên mạng xã hội thì không những không rút lại được mà nó sẽ lan truyền một cách chóng mặt.
Nhiều người không chứng kiến, không nghe đầy đủ câu chuyện, họ chỉ chứng kiến lúc chúng ta phát ngôn những lời này thì sẽ càng có nhiều người nhận định sai về chúng ta.
Người thông minh là người biết điểm dừng, biết phân tích thiệt hơn.
Đích đến cuối cùng của mỗi cuộc tranh luận là xem ai hơn ai, vì vậy dừng lại đúng lúc chính là chúng ta đã chiến thắng.
Nên kiện để đẩy lùi cái xấu ra khỏi mạng xã hội.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Hữu Lộc, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hiện nay tình trạng nhiều người lên mạng xã hội để vu khống, xúc phạm đến người khác diễn ra khá phổ biến.
Đặc biệt là việc lợi dụng các tính năng của mạng xã hội như livestream, chia sẻ hình ảnh, video.
Lập group chat để đăng tải những nội dung vi phạm pháp luật, sử dụng ngôn ngữ phản cảm, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Thế nên tôi cho rằng, khi bị xúc phạm vu khống cần chuẩn bị hồ sơ, thu thập chứng cứ để kiện người xúc phạm ra tòa án.
Đó là cách hành xử vừa đúng pháp luật, vừa bảo vệ danh dự uy tín của bản thân, lại vừa văn minh và góp phần đẩy lùi cái xấu ra khỏi mạng xã hội, giúp cho cuộc sống công bằng hơn, ông Lộc nói.
Ông Lộc cũng cho biết hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm người khác.
Có thể bị xử phạt hành chính, có thể bị xử phạt hành chính, có thể bị xử phạt hành chính.
Theo quy định tại Điều 5, Nghị định số 167/2013 NDCP. Cũng có thể bị phạt theo Điều 150.
Tội làm nhục người khác với mức phạt cảnh cáo, phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 30 triệu đồng hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Còn theo quy định tại Điều 156 Bộ Luật Hình sự năm 2015, Bộ Luật Hình sự sửa đổi bổ sung năm 2017.
Thì phạm tội vu khống sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 1 năm.
Vâng thưa quý vị, việc làm lúc này của cơ quan chức năng không chỉ vì thượng tôn pháp luật.
Coi trọng nhân phẩm con người mà còn làm cho môi trường mạng xã hội bớt vẩn đục.
Răn đe những kẻ lợi dụng mạng xã hội để ma sát, làm nhục, bôi xấu người khác và tự phong thánh cho mình.
Hơn nữa, dù là ai nếu vi phạm pháp luật thì cuối cùng cũng bị chính pháp luật trừng phạt.
Vậy bà Nguyễn Phương Hằng có thể đối mặt với những hình phạt nào?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong video tiếp theo ở phần màn hình kết thúc.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.